Việc xuất khẩu cà phê của Việt Nam trong thời gian tới có lẽ sẽ tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Bởi theo dự báo mới đưa ra thì trong 6 tháng đầu năm 2000.
Thị trường cà phê toàn cầu vẫn phải chịu áp lực dư cung.
Thời gian qua, xuất khẩu cà phê của Việt Nam đã và đang chịu tác động trực tiếp từ thị trường cà phê thế giới.
Dự báo trong 6 tháng đầu năm 2019, xuất khẩu cà phê của Việt Nam sẽ tiếp tục gặp khó khăn.
Nguyên nhân do giá cà phê toàn cầu ở mức thấp và lượng cà phê xuất khẩu có khả năng thấp hơn cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Do sản lượng giảm.
Tuy nhiên, theo Tổ chức Cà phê Quốc tế, dư thừa cà phê chỉ là tạm thời.
Trong khi nhu cầu tiêu thụ hàng năm vẫn tăng trưởng ổn định.
Do đó, nửa cuối năm 2019, giá cà phê có thể sẽ phục hồi trở lại sau khi lượng cà phê dư thừa được tiêu thụ hết.